Vào ngày 22 tháng 8, tại hội nghị thượng đỉnh ở Athens, Hy Lạp, lãnh đạo 11 quốc gia khu vực Ban Căng và Đông Âu đã ký một tuyên bố chung ủng hộ sự toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Theo tuyên bố Athens được ký kết trước sự chứng kiến của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, các quốc gia trên bày tỏ sự ủng hộ kiên định đối với độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Ukraine.
Trong phạm vi các đường biên giới được quốc tế công nhận dựa trên các giá trị dân chủ và pháp quyền.
Ngoài Ukraine, tuyên bố chung được lãnh đạo các quốc gia khu vực Ban Căng và Đông Âu ký kết với sự chứng kiến của Chủ tịch Hội đồng Đông Âu Charles Michel.
Và Chủ tịch Ủy ban châu Âu Ursula von der Leyen. Các nhà lãnh đạo cũng bày tỏ sự ủng hộ và đánh giá cao những nỗ lực nghiêm túc nhất của Tổng thống Zelensky.
Trong việc thiết lập các nguyên tắc cho hòa bình phù hợp với hiến chương Liên Hợp Quốc trong công thức hòa bình của ông Zelensky.